Tại Lai Châu, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã đến thăm chúc Tết đồng bào và các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển mong muốn Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đảm bảo an ninh biên giới, trước mắt là lo cho người dân đón Tết ấm no, an toàn và tiết kiệm.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà Tết cho các đơn vị và 20 hộ gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã.
Tại chương trình Tết Xuân Vầy 2020, đồng chí Phùng Quốc Hiển đã trao 50 suất quà cho đoàn viên, công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn.